Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường quản lý hoạt động của xe thô sơ, xe mô tô, xe cơ giới ba bánh, chở hàng hóa cồng kềnh trong khi tham gia giao thông.
Công văn nêu rõ, trong những ngày gần đây liên tục xảy ra các vụ tai nạn do va chạm giữa người tham gia giao thông.
Với hàng hóa chở trên các phương tiện thô sơ hoặc mô tô chở hàng hóa tham gia giao thông.
Trái quy định, gây tử vong rất thương tâm cho các nạn nhân, khiến dư luận xã hội vô cùng hoang mang bức xúc.
Để kịp thời ngăn chặn những vụ tai nạn tương tự, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cơ quan chức năng cấp tỉnh và chính quyền cấp huyện xã.
Tiếp tục tăng cường thực hiện nghiêm việc quản lý phương tiện thô sơ, phương tiện cơ giới ba bánh.
Khẩn trương rà soát, sửa đổi bổ sung các quy định nhằm siết chặt quản lý hoạt động vận tải của xe thô sơ, xe gắn máy.
Xe mô tô hai bánh, xe mô tô ba bánh và các loại xe tương tự tại địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm mọi tổ chức cá nhân sử dụng phương tiện.
Chở hàng cồng kềnh, quá khổ quá tải, trái quy định gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Từ tháng 11 năm 2016, đưa kết quả quản lý hoạt động vận tải của xe thô sơ, xe gắn máy, xe mô tô hai bánh, xe mô tô ba bánh.
Và các loại xe tương tự tại địa phương vào nội dung báo cáo thường kỳ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.